với mục đích kéo dài thời gian chờ thời cơ thích hợp ra tay
đồng thời để thỏa mãn sở thích xăm hình nên thắng đã yêu cầu nạn nhân xăm một bông hoa vào ngưỡng phải của mình